Trong những năm vừa qua, tỉnh Thanh Hóa đã huy động nhiều nguồn vốn để đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng khu vực miền núi.
Và trong đó ưu tiên các công trình trọng điểm như giao thông, thủy lợi, điện lưới.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế cho các huyện miền núi phía Tây còn gặp nhiều khó khăn.
Giai đoạn 2014-2019, tổng nguồn vốn từ các chương trình, dự án xây dựng kết cấu hạ tầng đầu tư cho vùng dân tộc.
Miền núi tỉnh Thanh Hóa đạt trên 80 tỷ đồng, trong đó vốn ngân sách nhà nước khoảng 8.300 tỷ đồng.
Các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo nhanh và bền vững và xây dựng nông thôn mới đem lại hiệu quả thiết thực.
Tạo nên sự khởi sắc tại nhiều huyện có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Đối với hệ thống hạ tầng giao thông, các tuyến đường huyết mạch như đường nối các huyện phía Tây.
Tuyến quốc lộ 217, quốc lộ 47 đều được nâng cấp và mở rộng.
Tỉnh Thanh Hóa cũng đã cải tạo trên 100 công trình hồ đập, kiên cố hóa hơn 1.600 km kênh mương.
Cùng với việc phát triển mạng lưới đường giao thông và thủy lợi, đến nay 100% số xã ở các huyện miền núi của tỉnh.
Đã được dùng điện lưới quốc gia, có mạng truyền dẫn cáp quang và được phủ sóng thông tin di động.